Sau khi công bố điểm sàn đại học 2016, học sinh sẽ tiếp tục nhận được giấy chứng nhận kết quả thi và trong giấy chứng nhận sẽ có mã xét tuyển.
Do vậy, ngay từ bây giờ, học sinh cần hiểu rõ các hình thức và thời gian xét tuyển cũng như chuẩn bị hồ sơ, các giấy tờ cần thiết.
Để khi có mã xét tuyển là có thể hoàn thiện ngay hồ sơ để nộp.
Năm nay, thí sinh cũng có thể nộp hồ sơ xét tuyển theo ba hình thức là xét tuyển trực tuyến, nộp trực tiếp tại trường hoặc nộp qua đường bưu điện.
Với cách nộp qua đường bưu điện, học sinh nên mua một túi hồ sơ để đựng hai loại giấy tờ cần thiết là phiếu đăng ký xét tuyển.
Có ghi rõ đợt xét tuyển và một phong bì dán sẵn tem có ghi rõ họ tên, địa chỉ, số điện thoại liên lạc của thí sinh.
Lệ phí có thể chuyển qua bưu điện hoặc qua ngân hàng nếu trường đó có hình thức chuyển qua tài khoản ngân hàng.
Trước 30 tháng 7 năm 2016, các hội đồng thi sẽ gửi mỗi thí sinh một phiếu chứng nhận kết quả thi kèm mã đăng ký xét tuyển.
Từ mùng 1 tháng 8 đến 12 tháng 8, thí sinh bắt đầu làm hồ sơ xét tuyển đợt 1.
Trước ngày 14 tháng 8, các trường sẽ công bố kết quả trúng tuyển.
Đến hết ngày 19 tháng 8, những thí sinh trúng tuyển đợt 1 sẽ nộp giấy chứng nhận kết quả thi cho trường nhập học.
Từ 21 tháng 8 đến 31 tháng 8, thí sinh đăng ký xét tuyển bổ sung đợt 1, mỗi đợt bổ sung kéo dài 10 ngày.
Trước ngày 4 tháng 9 năm 2016, công bố điểm trúng tuyển bổ sung đợt 1.
Đến hết ngày 9 tháng 9 năm 2015.
Thí sinh trúng tuyển bổ sung đợt 1 nộp giấy chứng nhận kết quả thi cho trường nhập học.
Từ 11 tháng 9 đến 21 tháng 9 nhận đăng ký xét tuyển bổ sung đợt 2.
Trước ngày 23 tháng 9 năm 2016, công bố điểm trúng tuyển bổ sung đợt 2.
Đến hết ngày 28 tháng 9 năm 2016, thí sinh trúng tuyển bổ sung đợt 2 nộp giấy chứng nhận kết quả thi cho trường nhập học.
Số nguyện vọng đăng ký xét tuyển đợt 1 tối đa là 2 trường.
Mỗi trường không quá hai ngành và không được thay đổi nguyện vọng.
Sau khi đã đăng ký.
Số nguyện vọng đăng ký xét tuyển ở các đợt bổ sung tối đa là 3 trường.
Mỗi trường không quá hai ngành và cũng không được thay đổi nguyện vọng.
Để tránh tâm lý hoang mang không cần thiết cho học sinh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo không cho phép công bố danh sách xếp hạng thí sinh nộp vào trường như năm trước.
Thời gian kết thúc xét tuyển trước ngày 20 tháng 10 năm 2016 đối với hệ đại học.
Và 15 tháng 11 năm 2016 đối với hệ cao đẳng.